Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu, trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu 8 năm tù giam về tội làm tàng trữ phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu đã làm đơn kháng cáo bản án tại phiên tòa sơ thẩm.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào sáng ngày 29 tháng 9, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo.
Của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu, đồng thời giữ nguyên hình phạt 8 năm tù giam đối với bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.